Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Có nơi có mưa vừa mưa to đến rất to và rông.
Trong mưa rông thì có khả năng xảy ra tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần lưu ý.
Do có mưa kết hợp với khối không khí lạnh, nền nhiệt tại đây cũng giảm.
Chỉ còn giao động là từ 19 đến 25 độ.
Và sau đó từ chiều tối mai thì mưa giảm nhanh cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa.
Có nơi có mưa vừa mưa to đến rất to kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đáng kể.
Cao nhất trong ngày mai là từ 22 đến 25 độ.
Và sau đó thì cũng từ ngày 17, mưa sẽ giảm nhanh.
Trời tạnh ráo cùng nền nhiệt tăng.

Khu vực Trung Bộ từ chiều nay đến ngày mai.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Do có mưa và gió đông bắc nên nền nhiệt ngày hôm nay và ngày mai tại đây cũng giảm.
Giao động là từ 20 đến 26 độ.
Sau đó từ ngày 17 thì mưa rông trên khu vực cũng giảm dần cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do chịu tác động của hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Nên trong 3 ngày tới đều duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa với lượng khá.
Đi kèm với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động là từ 23 đến 32 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Thời tiết phổ biến là trạng thái nhiều mây, có mưa.
Riêng thời kỳ từ hôm nay đến ngày 17 tháng 5.
Mưa sẽ có xu hướng gia tăng hơn về diện và lượng.
Kèm theo khả năng xảy ra sấm sét và gió giật mạnh.
Do mưa tăng nên nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ.
giao động là từ 20 cho đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng phổ biến là có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Ngày đêm giao động là từ 24 cho đến 34 độ.